Liên quan đến việc hàng ngàn con heo bị tiêm thuốc an thần tại lò mổ lớn nhất ở thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản xử phạt 13 chủ hàng có hành vi tiêm thuốc an thần cho heo.
Theo thanh tra chuyên ngành, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, từ tin báo của nhân dân và sau hơn một tháng trinh sát.
Cơ quan chức năng đã kiểm tra lò mổ Xuyên Á trên địa bàn huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
và phát hiện tại đây có hai nhân viên đang tiêm thuốc an thần cho lợn.
Lực lượng chức năng đã lấy 144 mẫu nước tiểu của tất cả các lô lợn cùng 4 mẫu thuốc trong các lọ nhựa sử dụng để tiêm vào lợn để kiểm tra.
Qua kiểm tra các mẫu nước tiểu thì có đến 13 trên 21 chủ hàng có lợn dương tính với hoạt chất thuốc an thần.
Với tổng cộng 3.750 con lợn bị tiêm thuốc.
Cơ quan chức năng đã tiến hành xử lý vi phạm đối với các chủ hàng này. Tổng số tiền thu phạt là hơn.

Đồng. Còn đối với các trường hợp vi phạm thì sau vụ việc này chúng tôi sẽ yêu cầu đối với cơ sở giết mổ là phải lập cái cam kết đối với các từng cái ô vựa và thuê mướn lại trong cơ sở giết mổ.
Thì trong trường hợp tái phạm thì chúng tôi sẽ áp dụng cái biện pháp là chấm dứt cái hợp đồng giết mổ nếu mà anh tái phạm.
Ngoài cái việc là cái xử phạt vi phạm hành chính và áp dụng các biện pháp xử phạt bổ sung thì sẽ áp dụng biện pháp là đình chỉ hoạt động giết mổ.
Theo Chi cục Thú y tp Hcm, từ đầu năm đến nay, cơ quan thú y đã phát hiện 7 trường hợp tiêm thuốc an thần vào lợn trước khi giết mổ.
Việc tiêm thuốc an thần vào lợn là một hành vi rất nguy hiểm, khiến người tiêu dùng nếu ăn phải sẽ bị rối loạn tiêu hóa.
Ảnh hưởng đến tim mạch, run chân tay, thay đổi huyết áp, buồn ngủ, trầm cảm kéo dài.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra để tìm ra những cán bộ thú y liên quan tiếp tay cho hành vi tiêm thuốc an thần vào lợn tại lò mổ Xuyên Á.
Nơi cung ứng đến 50% tổng lượng thịt lợn cho thành phố Hồ Chí Minh mỗi ngày.